Hôm nay ngày 9 tháng 6, Tòa án Nhân dân thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ tranh chấp hợp đồng hợp tác đầu tư và hợp đồng hỗ trợ vốn giữa nguyên đơn là.
Liên hiệp Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Tổng hợp Đồng Nai, Donacop.
Và bị đơn là công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Hưng, gọi tắt là công ty Cường Hưng.
Đóng tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa.
Theo nội dung đơn kiện, năm 2011, bà Phan Thị Mỹ Thanh lúc này giữ chức Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Kiêm Giám đốc Công ty Cường Hưng, đồng thời là Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Phụ trách khối đầu tư xây dựng và công nghiệp, đã thương thảo với Donacop để chuyển hợp đồng.
Hợp tác kinh doanh có lợi nhuận thành hợp đồng hỗ trợ vốn không tính lãi.
Từ tháng 6 năm 2011 đến tháng 8 năm 2012, phía Donacoop đã hỗ trợ công ty Cường Hưng.
Hơn 261,6 tỷ đồng.
Đồng thời được hứa hẹn sẽ nhận lại bằng đất sạch từ công ty Cường Hưng.
Tuy nhiên, đến ngày 1 tháng 11 năm 2014, công ty Cường Hưng không giao đất cho Dona Corp theo cam kết.
Sau đó, dù Donacoop đã nhiều lần nhắc nhở công ty Cường Hưng về các thương vụ trong hợp đồng.
Mà hai bên đã ký kết nhưng đều không khả thi. Do vậy, Donacoop gửi đơn khởi kiện công ty Cường Hưng.
Ra Tòa án Nhân dân thành phố Biên Hòa, yêu cầu công ty Cường Hưng phải trả cho Donacup 811,8 tỷ đồng.
Gồm nợ gốc hơn 261,6 tỷ đồng và lãi là 550,2 tỷ đồng tính đến thời điểm hiện tại.
Kết luận phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên án công ty Cường Hưng phải trả cho Dona Cup số tiền tạm tính.
Gồm gốc lẫn lãi là hơn 421 tỷ đồng.